Vào dải phân cách trước khi lật nghiêng giữa đường gây ùn tắc cục bộ. Những hình ảnh này cũng là lời cảnh báo cho các tài xế cần phải làm chủ tốc độ, tập trung lái xe khi lưu thông trên đường. Vụ tai nạn xảy ra khi trời tối, chiếc container di chuyển trên quốc lộ 1A, khi đi đến ngã tư Chợ Kho, xã Hải Ninh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa thì bất ngờ mất lái, tông vào dải phân cách cứng giữa đường rồi lật nghiêng.
Phần xe bị lật chắn hết phần đường dành cho các phương tiện tham gia giao thông, khiến tuyến đường bị ùn tắc cục bộ.
Rất may tài xế điều khiển xe container chỉ bị thương nhẹ.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường vụ việc cùng xe cầu chuyên dụng để tiến hành cứu hộ, phân luồng giao thông cũng như điều tra nguyên nhân vụ việc.